Cũng trong ngày hôm nay, Công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn cho biết đang củng cố hồ sơ điều tra xử lý đối tượng Nông Văn Quản.
Trú tại huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn về hành vi điều khiển phương tiện giao thông vi phạm khiến một thiếu úy cảnh sát giao thông bị thương.
Vào hồi 14 h ngày 22 tháng 11, trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại thị trấn Lộc Bình.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Lộc Bình đã phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe mô tô không có gương chiếu hậu nên đã ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên, đối tượng đã không chấp hành hiệu lệnh và đâm thẳng vào tổ công tác, khiến đồng chí Thiếu úy Hoàng Minh Tâm ngã xuống đường và bị thương nặng.
Tổ công tác đã đưa đồng chí Tâm đi cấp cứu và khống chế đối tượng đưa về trụ sở.
Qua kiểm tra nồng độ cồn, đối tượng Quản vượt quá mức độ cho phép nhiều lần.
Hiện công an huyện Lộc Bình đang điều tra làm rõ hành vi của đối tượng Nông Văn Quản để xử lý theo quy định của pháp luật.